Ngày 23 tháng 12, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố cuộc họp ba bên giữa Nga, Armenia và Azerbaijan.
Không bị loại trừ trong chương trình nghị sự và Moscow sẵn sàng tổ chức cuộc gặp này.
Phát biểu họp báo sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Azerbaijan, Ngoại trưởng Lavrov nêu rõ.
Nga sẵn sàng tổ chức cuộc gặp ba bên với sự tham gia của Armenia.
Nga cho rằng các bên cần tích cực đóng góp vào tiến trình đàm phán vì mục đích hòa bình.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Azerbaijan.
Đã có cuộc điện đàm để thảo luận về các bước tiếp theo để thực hiện các thỏa thuận ba bên.
Giữa Nga, Azerbaijan và Armenia với trọng tâm là dỡ bỏ rào cản giao thông.
Và thúc đẩy quan hệ kinh tế trong khu vực.
Quan hệ giữa Armenia và Azerbaijan đã trở nên căng thẳng liên quan đến quyền kiểm soát khu vực Nagorno-Karabakh.
Khu vực này nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan.
Song có đa số dân cư là người gốc.
Armenia nên muốn sáp nhập vào Armenia.